Liên quan đến nhóm đối tượng gian cảnh lừa bán hòn đá hủy diệt sắt, chiếm đoạt hơn 2,1 tỷ đồng.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá bắt giữ 5 đối tượng.
Ngày hôm qua, thêm một đối tượng là Đào Văn Lắm, trú tại huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã ra đầu thú.
Cơ quan công an xác định Đào Văn Lắm lấy tên giả là Quốc, đóng vai cháu của Võ Trung Trực.
Giúp sức cho Trực và được trả công 90 triệu đồng.
Như vậy đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ tổng cộng 6 đối tượng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện còn hai đối tượng là Trần Thị Hạnh và Lê Hoàng Long đang bỏ trốn.
cơ quan công an kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng